Thưa quý vị, trong mấy ngày nghỉ lễ, một số du khách đã bị sóng cuốn trôi khi đang tắm biển tại bãi biển Lăng Cô.
Rất may, Trung tá Đinh Viết Trung, giám đốc nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô cùng với một số nhân viên đã kịp thời phát hiện và cứu hộ nạn nhân.
Do sóng đánh mạnh nên liên tục trong 2 ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đã có đến 3 du khách bị sóng biển cuốn ra xa bờ, đuối nước trên bãi biển Lăng Cô.
Rất may chỉ sau một thời gian ngắn vật lộn với sóng lớn nguy hiểm, Trung tá Đinh Viết Trung cùng với một số nhân viên nhà nghỉ dưỡng đã kịp thời cứu hộ nạn nhân.
Hành động dũng cảm không sợ hiểm nguy cứu giúp người dân bị đuối nước của cán bộ và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô đã để lại ấn tượng đẹp về hình ảnh người công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Quốc Việt, trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, công an phường Phả Lại nhận được tin báo đối tượng Vũ Quốc Việt đã cầm theo hung khí đến nhà một hộ dân trú tại phường Phả Lại dọa đánh chém.
Khi lực lượng công an có mặt tại hiện trường, đối tượng đã có những hành động và lời nói xúc phạm danh dự tổ công tác, lao vào tấn công hai chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Công an phường đã phối hợp khống chế đưa đối tượng về trụ sở để xử lý.
Một sới bạc nằm sâu trong vườn nhãn đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú bắt quả tang.
Kiểm tra khu đất trong vườn nhãn thuộc xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Chín đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm có hai con gà, nhiều cặp cửa sắt, 6 điện thoại di động, trên 20 triệu đồng cùng 8 xe mô tô.
Vụ việc đang được điều tra xử lý.
Sau gần 30 năm trốn truy nã về tội hiếp dâm, Cao Hùng Phận, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 4 năm 1993, đối tượng cùng với đồng bọn thực hiện hành vi phạm tội hiếp dâm trên địa bàn xã Thiện Mỹ, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Và bị tuyên phạt 3 năm tù giam. Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành án mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, ngày 30 tháng 4 phát hiện Cao Hùng Phận đi tàu đánh cá cập bến tại cảng cá Trần Đề, thị trấn Trần Đề.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam Bạch Ngọc Minh, trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào dạng sáng ngày 23 tháng 4, Minh mang xăng đổ vào phòng của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh, quê tại tỉnh Thái Bình, đang trọ tại khu phố 1 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa để đốt.
Lúc này, anh Ánh phát hiện phòng trọ bị cháy nên kêu cứu và được người dân xung quanh phá cửa phòng trọ, đưa anh cùng với vợ và một con trai 10 tuổi.
Đều bị bỏng nặng đi cấp cứu kịp thời.
Minh bị bắt khi đang lẩn trốn và đòi nợ tại thành phố Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận có mâu thuẫn tình cảm với bạn gái từng ở tại dãy trọ này đã gây án.
Do bị bạn gái chia tay nên Minh bực tức mang xăng tìm đến phòng trọ của bạn gái để đốt nhưng nhầm phòng.
Đối tượng Minh đã có 3 tiền án, mới ra tù, chưa kịp xóa án tích lại gây án tiếp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án nhằm sớm hoàn tất hồ sơ đưa đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Trong những ngày gần đây, Công an tỉnh Sơn La đã liên tiếp phá thành công nhiều chuyên án, vụ án liên quan đến ma túy, thu giữ số lượng lớn tang vật.
Năm nay kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài hơn so với mọi năm, lại càng đặt ra nhiều thách thức lớn hơn.
Lực lượng công an Sơn La đã tăng cường công tác nắm tình hình, tuần tra tại các tuyến.
Địa bàn biên giới, góp phần giữ vững an ninh trật tự cho nhân dân an tâm trong những ngày nghỉ lễ này.
Đây là đối tượng Tráng Thị Gia, trú tại bản Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, cùng tang vật là ba bánh heroin.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La cùng các lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ thành công.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận lợi dụng thời điểm nghỉ lễ để mang hàng đi bán nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Thì ở công an Sơn La và lực lượng phòng chống ma túy đã lên kế hoạch bố trí lực lượng trinh sát.
Nắm sâu sát địa bàn và những cái khu vực tham quan nghỉ mát này, những nơi du lịch và bố trí mạng lưới cơ sở.
Để nắm bắt thông tin hoạt động của các đối tượng để có biện pháp phòng ngừa và đấu tranh.
Thủ đoạn hoạt động tinh vi, manh động, lợi dụng nghỉ lễ dài ngày.
Tội phạm ma túy hình thành các đường dây khép kín từ bên kia biên giới.
Móc nối với các đối tượng trong nước để tổ chức vận chuyển.
Ma túy vào Việt Nam hoặc sang nước thứ ba.
Trước và trong dịp nghỉ lễ năm nay, hàng loạt các chuyên án, vụ án về ma túy.
Đã được công an tỉnh Sơn La phá thành công.
Trước đây hay đi ban ngày thì bây giờ nó lại đi vào nửa đêm chẳng hạn.
Nó là những cái lúc mà các cơ quan công an, cơ quan pháp luật mà thực hiện cái nhiệm vụ đấy mà.
Trong lúc mệt mỏi nhất và trong cái thời giờ mà nghỉ ngơi, giờ ăn cơm chẳng hạn.
Thì nó lại thực hiện là nó đi vào cái tầm đấy.
Thế thì mình lại nắm bắt được.
Thủ đoạn tinh vi đấy thì mình sẽ bố trí lực lượng vào đúng cái thời điểm.
Mà nó cho rằng là an toàn nhất thì mình sẽ truy bắt được.
Tội phạm ma túy, tội phạm ẩn rất khó phát hiện.
Và khi phát hiện thì cũng rất khó đấu tranh.
Nhất là cái khu vực biên giới là càng phức tạp hơn.
Tại vì đối tượng tinh vi, đường mòn lối mở thì nhiều, đường biên dài.
Cho nên để kiểm soát được các lĩnh vực, các đối tượng về hoạt động ma túy.
Trên tuyến biên giới rất khó khăn.
Và đôi khi nó còn khó khăn hơn nữa là cái việc mà.
Ngoài tinh vi ra, hoạt động tinh vi của các đối tượng ra.
Những đối tượng còn manh động, dùng cả vũ khí nóng, vũ khí quân dụng.
Để chống trả khi chúng ta trực tiếp đấu tranh.
Chỉ tính riêng trong quý 1 năm 2023, Công an toàn tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện gần 400 vụ, 499 đối tượng phạm tội về ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 14,2 kg heroin, trên 87 viên ma túy tổng hợp.
Gần 900 cây thuốc viện, 4 khẩu súng.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục làm tốt các mặt công tác nghiệp vụ.
Kiên quyết đấu tranh, tranh thủ sự đồng lòng của nhân dân.
Giữ vững bình yên nơi cửa ngõ Tây Bắc.
Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đang chỉ đạo các lực lượng liên quan.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ sập bờ kè khiến ba người trong cùng một gia đình trên địa bàn tử vong.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 4.
Tại tổ dân phố số 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng xảy ra vụ việc thương tâm.
Bờ kè đá sạt lở trúng một nhà phía dưới làm ba mẹ con tử vong và một người bị thương.
Trước khi xảy ra sự cố, gia đình nạn nhân đã hai lần gửi đơn kiến nghị lên Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung.
Về việc chủ đầu tư xây dựng bờ kè tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Bờ kè này do hộ ông Lê Đức Thuần ở tổ 15 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Làm chủ đầu tư, được cơ quan chức năng cấp phép xây dựng từ ngày 1 tháng 6 năm 2021.
Chiều dài hơn 27 m, độ cao tuyến kè khoảng 4,5 m so với cốt nền đất tự nhiên. Thưa quý vị.
Trong ngày mùng 1 tháng 5 thì trên toàn quốc đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và bị thương 19 người.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông, làm 83 người thương vong.
Xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông và làm 83 người thương vong.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và xử lý gần 9.234 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra trên đường bộ.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Qua tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã phát hiện, xử lý 9.778 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 21.087 tỷ đồng, tạm giữ 186 xe ô tô, 4.418 xe mô tô.
Phương tiện khác, tước 2.157 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn có 3.576 trường hợp.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 năm nay kéo dài, lượng khách đến du lịch tham quan.
Khám phá biển đảo ở Quảng Ngãi tăng cao.
Việc đảm bảo an toàn giao thông cho du khách trên tuyến đường thủy nội địa.
Được Công an tỉnh Quảng Ngãi đặc biệt quan tâm.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Lý Sơn đón gần 30.000 lượt khách.
Thời điểm này.
Lượng khách du lịch đến Lý Sơn đông nhất trong năm.
Ngày cao điểm đón gần 4.000 người.
Để đảm bảo an toàn cho du khách, công an huyện Lý Sơn phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng bộ đội biên phòng, cảnh sát giao thông đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực cảng và các phương tiện vận chuyển khách trên biển.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng để tăng cường công tác.
Đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cũng như an toàn giao thông đi lại trên tuyến.
Sa Kỳ, Lý Sơn như Đỗ Lớn, Đỗ Bé.
Còn tuyến vận tải đi đảo bé, công tác kiểm tra giám sát cũng được thực hiện nghiêm túc.
Bên cạnh đó, công tác đảm bảo an toàn giao thông phục vụ du khách lưu thông trên đảo.
Cũng được đặt lên hàng đầu, góp phần cho những ngày nghỉ lễ an toàn cho du khách.
Hành hương về quê hương hải đội Hoàng gia.
Công an huyện Lý Sơn và lực lượng bộ đội biên phòng tiến hành kiểm soát ngay.
Tại các đầu bến để phát hiện và kiên quyết đình chỉ những phương tiện không đảm bảo kỹ thuật.
Thiếu trang thiết bị cứu sinh, cứu đắm, người điều khiển phương tiện không đủ điều kiện chuyên môn.
Ngoài ra, tuyên truyền cho chủ cảng, bến, chủ phương tiện và người tham gia giao thông.
Về ý thức chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Phòng ngừa tai nạn và cách xử lý các tình huống đột xuất xảy ra.
Đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cảng Lý Sơn thì sẽ thực hiện công tác.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cảng, vừa thực hiện công tác tuần tra kiểm soát.
Đối với các phương tiện thủy nội địa trên tuyến đường thủy nội địa độ lớn độ bé.
Tổ chức phân luồng cũng như là đảm bảo không để ùn tắc xảy ra.
Việc siết chặt trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trước và trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 là một trong những biện pháp tích cực của lực lượng công an.
Góp phần đảm bảo an toàn cho nhân dân đi lại trong dịp nghỉ lễ.
Thưa quý vị, hiện nay các biến thể.
Biến thể phụ của virus SARS-CoV-2 đã liên tục biến đổi.
Trong khi đó, miễn dịch do tiêm vaccine phòng COVID-19 lại giảm dần theo thời gian.
Do đó thì để có kỳ nghỉ lễ an toàn, ngay trước kỳ nghỉ lễ, Bộ Y tế cùng với các địa phương.
Đã liên tục có những kịp chỉ đạo kịp thời để nhằm phản ứng nhanh với tình hình dịch bệnh.
Từ đó thì cũng ra cảnh báo cho người dân phù hợp để chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Ngay trước kỳ nghỉ lễ, Tổng cục Du lịch đã có công văn đề nghị Sở Quản lý Du lịch.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường bảo đảm các hoạt động du lịch trong dịp nghỉ lễ dài.
Trong đó, ngoài đảm bảo chất lượng dịch vụ, ngành du lịch cũng khuyến cáo phòng chống dịch COVID-19. Cho dù Covid có quay trở lại ở một mức độ nào đó thì chúng tôi vẫn không bị bất ngờ.
Chuẩn bị những cái quy trình đón khách an toàn, có những cái quy trình xử lý kể cả khi khách nhiễm bệnh, để làm sao chúng ta an toàn, vừa an toàn nhưng mà vừa để hoạt động du lịch diễn ra bình thường. Ngành du lịch thủ đô đã có chỉ đạo tất cả các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch tăng cường nâng cao chất lượng về sản phẩm.
Đồng thời là kiểm soát chặt chẽ để đảm bảo thực tế thực sự là một cái điểm an toàn cho du khách.
Thời điểm này, các chuyên gia đều nhận định mặc dù số ca mắc có gia tăng.
Nhưng khó có khả năng dịch bùng phát lớn gây ra hậu quả là quá tải cho hệ thống y tế.
Hay số ca tử vong.
Tăng mạnh như đợt dịch ở thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam vào năm 2021.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong kỳ nghỉ lễ này?
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Sẽ có những chia sẻ cụ thể về nội dung này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, trong những ngày vừa qua thì qua theo dõi.
Chúng ta có thể thấy số lượng người dân đổ về các điểm vui chơi, khu du lịch khá là đông.
Và hiện tại thì dịch Covid-19 vẫn có những diễn biến mới.
Vậy theo ông, thách thức đặt ra cho công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay là gì ạ?
Đợt này thì chúng tôi nghĩ rằng là cái chủng mà do nhiễm là chủng Omicron.
Omicron thì cái chủng lây lan nó không rất là nhanh.
Nhưng mà các cái triệu chứng thì nó không làm tăng cái nghiêm trọng của bệnh.
Và cũng như là không làm, ta nói thường nói là không làm tăng nặng của bệnh.
Nhưng chắc chắn là cái số ca mắc nó tăng lên.
Và nếu chúng ta kiểm soát tốt thì chúng ta không bị một cái đợt dịch nó trầm trọng.
Như là cái đợt dịch xảy ra ở thành phố Hồ Chí Minh và ở khu miền Nam.
Nhưng mà chúng tôi cũng lưu ý rằng nếu như mà chúng ta để những cái ca mắc nó nhiễm cao quá.
Mà mặc cái tỷ lệ.
Nặng trên mắc, tỷ lệ tử vong trên mắc nó không tăng nhưng số mắc cao quá, cái số tuyệt đối nó cũng tăng lên.
Nó gây ra cái hiện tượng là quá tải hệ thống y tế.
Có thể thấy tại một số điểm du lịch trong những ngày vừa qua, một số người dân vẫn thờ ơ với công tác phòng chống dịch.
Và để giải quyết câu chuyện này thì theo ông, điểm mấu chốt cần phải làm và làm quyết liệt ra sao ạ?
Chúng ta gọi là nới lỏng nhưng không buông trôi thả lỏng.
Và nới lỏng đồng bộ, ví dụ như là.
Chúng ta có mở cửa thì mới có du lịch, có du lịch thì mới có khách sạn, có khách sạn thì mới có các cái hoạt động khác.
Và cũng như nới lỏng để làm ăn kinh tế để các cháu đi đến trường, vân vân.
Đảm bảo an sinh xã hội.
Nhưng chúng ta vẫn phải dự phòng đồng bộ.
Thế thì chúng ta phải tuyên truyền làm sao cho người dân ấy là.
Không hoang mang lo lắng quá nhưng cũng không được chủ quan.
Phải thực hiện tốt các cái biện pháp phòng bệnh.
Cái thứ hai là.
Không được để cái hiện tượng là quá tải hệ thống y tế.
Thì người dân phải áp dụng các cái biện pháp dự phòng.
Hạn chế cái số ca mắc nó bùng cao quá.
Và cái thứ ba tôi muốn nói là.
Phải bảo vệ cái nhóm dễ bị tổn thương.
Để triển khai các biện pháp phòng chống dịch, kiểm soát tình hình dịch, không để dịch bùng trở lại.
Đặc biệt là sau kỳ nghỉ lễ này.
Theo ông, chúng ta cần phải chủ động xây dựng các kịch bản ứng phó ra sao ạ?
Tôi vẫn nói là chúng ta đã chuyển từ giai đoạn zero F0 sang giai đoạn thích ứng.
An toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh một cách có hiệu quả.
Chúng ta phải làm sao ấy.
Kiểm soát được dịch bệnh nhưng vẫn phải làm ăn.
Kinh tế được, vẫn đảm bảo an sinh xã hội dân.
Thì ở đây chúng tôi nghĩ rằng là cần phải đánh giá nguy cơ.
Mà tôi vẫn nói rằng là.
Nguy cơ đến đâu, đâu đáp ứng đến đó.
Thì nó tập trung vào mấy vấn đề là đánh giá không để cái số mắc nó cao quá.
Cái thứ hai là không.
Bảo vệ lấy cái.
Nhóm mà dễ bị tổn thương.
Thì đấy là những cái mà nó vô cùng.
Vô cùng quan trọng trong cái.
Thời điểm hiện nay.
Nới lỏng nhưng không buông trôi thả lỏng.
Nới lỏng đồng bộ nhưng cũng phải dự phòng đồng bộ.
Vấn đề cấm đoán xăng.
Kiểm soát rủi ro.
Và cái tinh thần này là.
Tất cả các địa phương cần phải.
Và không bị bất ngờ trước cái việc mà.
Sau cái kỳ nghỉ lễ mà cái số mắc nó tăng cao quá.
Và nhân đây thì tôi cũng.
Thấy rằng là người dân ấy.
Nhất là cần phải.
Áp dụng các biện pháp dự phòng.
Đeo khẩu trang.
Cái thứ hai là rửa tay khử khuẩn.
Rửa tay khử khuẩn không những.
Tốt cho Covid 19 còn tốt cho các cái bệnh.
Lây truyền theo đường hô hấp khác và các cái bệnh đường tiêu hóa.
Và trong những cái kỳ nghỉ này thì.
Cái việc đó cũng rất là quan trọng khi mà chúng ta tổ chức.
Hội hè sinh hoạt, ăn uống, vân vân.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Vâng, tại Hà Nội thì để đảm bảo hoạt động phòng chống dịch.
Hà Nội đã có những văn bản yêu cầu.
Bắt buộc đeo khẩu trang tại những địa điểm công cộng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành y tế thành phố đã triển khai 59 điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hoạt động xuyên suốt trong những ngày nghỉ lễ.
Tại nhiều địa phương thì có các điểm khu vui chơi.
Điểm du lịch nổi tiếng.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cho khách du lịch.
Cũng được đưa ra theo thông điệp 2K của Bộ Y tế.
Đồng thời cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thông báo kịp thời các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Và hành trình của khách du lịch mắc bệnh.
Xin được chuyển sang những nội dung khác.
Thưa quý vị, trong tháng 5 này thì nhiều chính sách mới.
Sẽ chính thức có hiệu lực như là thu hồi sim không chuẩn hóa thông tin.
Thay đổi quy định về sổ đỏ.
Sử dụng mã qr trong tiếp nhận.
Giải quyết thủ tục hành chính.
Vừa qua, các nhà mạng đã rà soát thông tin.
Và thực hiện thông báo đến từng số thuê bao.
Để nhắc nhở người dân cập nhật thông tin chính xác.
Đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngày 15 tháng 4, các nhà mạng đã thực hiện khóa liên lạc hai chiều.
Đối với khoảng 1,2 triệu thuê bao.
Sau ngày 15 tháng 5, các thuê bao có thông tin không trùng khớp.
Đã bị khóa hai chiều sẽ bị thu hồi.
Nghị định số 10 năm 2023 sửa đổi bổ sung một số điều.
Của các nghị định hướng dẫn thi hành luật đất đai.
Được áp dụng từ ngày 20 tháng 5.
Nghị định có những thay đổi liên quan đến việc cấp sổ đỏ.
Và nhiều quy định khác liên quan đến quyền sử dụng đất.
Như cho phép cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu công trình xây dựng gắn liền với đất.
Theo mục đích sử dụng đất thương mại, dịch vụ đáp ứng đủ điều kiện.
Cũng từ ngày 20 tháng 5, người dân sẽ được nộp hồ sơ cấp sổ đỏ.
Bằng hình thức online và nhận hồ sơ qua bưu điện.
Mà không phải trực tiếp đến tận cơ quan quản lý để thực hiện như trước.
Từ ngày 25 tháng 5, thông tư số 01 năm 2023 hướng dẫn việc áp dụng mã QR.
Trong quá trình tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính.
Nhằm thực hiện số hóa hồ sơ và giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Một cách nhanh chóng và thuận lợi.
Trong đó mã QR sẽ được in ở góc trên bên trái của các giấy tờ được xuất bản.
Từ dữ liệu của hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Cho tổ chức cá nhân cung cấp các dữ liệu tối thiểu.
Gồm mã số hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính, mã thủ tục hành chính.
Mã định danh của tổ chức cá nhân thực hiện thủ tục, tên giấy tờ được xuất bản.
Tên hệ thống thông tin cung cấp dữ liệu, thời điểm xuất bản.
Trường hợp là giấy tiếp nhận và hẹn trả kết quả.
Mã QR có cung cấp thêm dữ liệu về ngày hẹn trả kết quả.
Trường hợp là kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Mã QR có cung cấp thêm dữ liệu về thời hạn, phạm vi có hiệu lực nếu có.
Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các báo.
Trong dịp nghỉ lễ, một số du khách đã thông tin tới cơ quan công an về việc bị lừa khi gặp.
Một số quảng cáo khách sạn giảm giá sâu trong dịp lễ, ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Cụ thể, một số du khách cho biết thông qua mạng xã hội có một khách sạn thông báo.
Hệ thống của khách sạn này tại Thừa Thiên Huế đang có chương trình giảm sâu giá phòng trong dịp lễ.
Vì vậy nhiều du khách đã liên hệ đặt phòng.
Tuy nhiên, sau khi khách chuyển tiền cọc, điện thoại xác minh thì biết khách sạn này không có hệ thống nào ở Huế.
Và hoàn toàn không bán phòng cho khách.
Theo cơ quan công an, trong bối cảnh du lịch nội địa vào mùa cao điểm, giá vé máy bay.
Giá các loại dịch vụ tăng sẽ cao hơn so với ngày thường.
Nắm bắt tâm lý và nhu cầu của người dân đi du lịch trong dịp nghỉ lễ.
Nhiều đối tượng đã tung ra các chiêu trò hết sức tinh vi như lập website bán vé máy bay giá rẻ.
Giá phòng hay combo du lịch giá rẻ trên mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều du khách do không có kinh nghiệm nên đã mất cảnh giác và trở thành nạn nhân của những kẻ lừa đảo này.
Công cuộc hội nhập quốc tế trong 10 năm qua đã đánh dấu những bước tiến mới.
Qua đó hình thành nên cả một mạng lưới rộng lớn chưa từng có về quan hệ chính trị.
Kinh tế, an ninh quốc phòng, văn hóa xã hội với các quốc gia và các tổ chức quốc tế liên quan.
Góp phần cực kỳ quan trọng vào sự nghiệp phát triển và bảo vệ Tổ quốc trong một thế giới đầy biến động.
Đây là đánh giá của nguyên Phó Thủ tướng Vũ Khoan đăng tải trên báo Thế giới và Việt Nam.
Nguyên Phó Thủ tướng Vũ Khoan cũng cho rằng trong những năm tới, công cuộc hội nhập sẽ đối mặt với nhiều biến đổi sâu rộng.
Hết sức phức tạp, kinh tế thế giới chắc sẽ tiếp tục bấp bênh, trong dài hạn sẽ chuyển mạnh sang một cơ cấu hoàn toàn mới.
Dựa trên những tiến bộ vượt bậc về khoa học công nghệ, sự giành giật giữa chủ nghĩa toàn cầu và chủ nghĩa dân tộc trong chính sách kinh tế diễn ra quyết liệt.
Các tổ chức đa phương về kinh tế sẽ trải qua quá trình tái cấu trúc sâu rộng cả về mạng lưới, thành phần tham gia lẫn luật lệ.
Cuộc cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn cùng với các mối đe dọa về dịch bệnh, thiên tai diễn biến ngày càng phức tạp.
Làm cho tình hình thế giới ngày càng trở nên khó đoán hơn.
Những thay đổi rộng lớn trên đòi hỏi chúng ta tái nhận diện bức tranh toàn cảnh thế giới.
Từ đó có sự điều chỉnh cần thiết nhằm tối đa hóa mối lợi, phòng tránh những rủi ro.
Phục vụ đắc lực cho công cuộc phát triển và bảo vệ Tổ quốc theo những định hướng do Đại hội Đảng 13 đã nêu ra.
Mới đây, thành phố Hà Nội yêu cầu các quận mạnh dạn thí điểm cho thuê mặt bằng ở những tuyến phố có đủ điều kiện hạ tầng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của một bộ phận người dân đang bám vỉa hè để kiếm sống.
Ghi nhận vấn đề này, báo Lao động có bài "Thuê vỉa hè kinh doanh, ai được thuê, cảnh báo mồi ngon của tham nhũng".
Theo đó, nhiều chuyên gia kiến trúc đô thị nhấn mạnh, vỉa hè là dành cho người đi bộ.
Việc cho thuê vỉa hè sẽ gây ra nhiều vấn đề khác như gây ô nhiễm, tắc nghẽn giao thông và ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Trong quản lý đô thị cần phải thực hiện việc quản lý cho thuê tài sản công đúng luật.
Vỉa hè là một dạng công sản, nếu như Hà Nội thừa diện tích vỉa hè và lòng đường thì có thể bỏ ra khỏi phần diện tích giao thông, tổ chức thành các diện tích thương mại.
Tuy nhiên, nếu khai thác cho thuê vỉa hè, cần đặt ra các vấn đề ai được thuê và thuê lúc nào, thuê ở đâu.
Cần phải loại bỏ cơ chế xin cho, bởi đây là mồi ngon của tham nhũng, thiếu sự công bằng và đầy rẫy những nguy cơ bất ổn trong quan hệ xã hội.